Tối ngày 13 tháng 5, lãnh đạo Sở Y tế Bình Thuận xác nhận có 52 du khách nhập viện nghi bị ngộ độc thực phẩm tại phường Hàm Tiến, thành phố Phan Thiết.
Hiện 32 người đã xuất viện, 20 trường hợp còn lại dự kiến sẽ làm thủ tục ra viện vào ngày 14 tháng 5.
Thông tin ban đầu, 52 du khách nhập viện nghi bị ngộ độc thực phẩm thuộc đoàn 750 khách của công ty du lịch Viettravel.
Số khách này tại Resort Salon trên đường Nguyễn Đình Chiểu, phường Hàm Tiến, thành phố Phan Thiết.
Đoàn khách của công ty du lịch Viettravel ăn tối tại nhà hàng Hồng Vinh lúc 18 h 45 phút ngày 12 tháng 5 với thực đơn bao gồm.
Hàu đút lò, gậy hấp, ốc hương răng tiêu, cá mặt quỷ nấu cà ri, mực ống nhúng giấm, lẩu hải sản.
Đến khoảng 21 h 30 cùng ngày, đoàn khách quay về resort nghỉ ngơi.
Sau đó, có một nhóm người xuống bãi biển gọi thêm tôm nướng và thực phẩm khác không rõ loại để tiếp tục nhậu.
Đến sáng ngày 13 tháng 5, một số người trong đoàn du khách bị đau bụng với các triệu chứng như buồn nôn, tiêu chảy.
Phải nhập viện tại trạm y tế Hàm Tiến, sau đó được chuyển vào phòng khám Mũi Né, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận.
Với tổng số ca nhập viện là 52 người.
Sở Y tế tỉnh Bình Thuận đã thành lập đoàn công tác tiến hành điều tra, giám sát, thu thập thông tin để làm rõ vụ việc.
Sở cũng đang làm việc với nhà hàng Hồng Vinh để xác minh thông tin liên quan đến vụ việc.
Mùa hè là dịp nhiều cơ quan, đơn vị, gia đình tổ chức các chuyến tham quan du lịch để dã ngoại.
Lẽ thường, khi đi du lịch, đa số mọi người có tâm lý muốn trải nghiệm ẩm thực đặc trưng của vùng miền nơi đến.
Thế nhưng đã có không ít những vụ ngộ độc thực phẩm xảy ra khi du khách thưởng thức, trải nghiệm ẩm thực tại các điểm đến.
Theo Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế, nguy cơ bị ngộ độc thực phẩm thường tăng cao trong mùa hè khi thời tiết nóng ẩm.
Thuận lợi cho các vi khuẩn phát triển.
Đặc biệt, khi du khách ăn, uống thực phẩm được giới thiệu là sản phẩm địa phương của những người bán hàng dạo ở ngoài trời.
Thì rất dễ bị ngộ độc.
Ngộ độc xuất phát từ nhiều nguyên nhân do bị nhiễm bẩn từ bụi, côn trùng, vệ sinh không đầy đủ.
Hoặc do vi khuẩn phát triển dễ dàng trong thực phẩm không bảo quản ở vùng nhiệt độ an toàn.
Thêm vào đó, thói quen sử dụng, chế biến, bảo quản thực phẩm không đúng cách cũng là một trong những nguyên nhân gây ra các vụ ngộ độc.
Những vi khuẩn ngộ độc thực phẩm thường gặp đó là vi khuẩn Salmonella, vi khuẩn E. coli.
Các triệu chứng của ngộ độc thực phẩm có thể bắt đầu trong vài giờ sau khi ăn thực phẩm bị ô nhiễm.
Thường bao gồm buồn nôn, nôn mửa hoặc tiêu chảy.
Tùy từng loại ngộ độc cũng có thể gây sốt hoặc triệu chứng về dối loạn thần kinh.
Mức độ biểu hiện của các triệu chứng sẽ phụ thuộc vào các chủng vi khuẩn gây ngộ độc. Chia sẻ về các dấu hiệu cũng như cách phòng ngừa ngộ độc thực phẩm, bác sĩ chuyên khoa 1 Phạm Thị Việt Anh, Phó trưởng khoa nội tiêu hóa, Bệnh viện 198 cho biết. Ngộ độc thực phẩm hay là ngộ độc thức ăn.
chia sẻ về các dấu hiệu cũng như cách phong ngừa ngồi đọc thực phẩm

Người bệnh bị ngộ độc thì có thể xuất hiện sau vài giờ hoặc là vài ngày.
Các cái triệu chứng thì các cái dấu hiệu từ nhẹ đến nặng.
Nhưng thông thường thì có thể là các cái triệu chứng như là đau bụng, nôn, buồn nôn, sốt hay là tiêu chảy.
Và các cái dấu hiệu này thì nó cũng rất dễ nhầm với các cái bệnh lý tiêu hóa khác như là viêm dạ dày hay là viêm ruột thừa.
Sau khi ngộ độc thì cũng cần được nghỉ ngơi và bù nước điện giải.
Đặc biệt là mình nên cho bệnh nhân sử dụng uống oresol tại nhà.
Còn trong các cái trường hợp mà thấy bệnh nhân có các cái dấu hiệu.
Ví dụ như là tụt huyết áp, thấy bệnh nhân vã mồ hôi, chân tay lạnh.
Hay là bồn chồn lo lắng hoặc là choáng ngất.
Hay là các cái trường hợp như là rối loạn nhịp tim.
Thì lúc đấy mình cần phải đưa người bệnh đến cơ sở y tế để được cấp cứu kịp thời.
Các cái dấu hiệu nhận biết thì sau khi mà người bệnh bị ngộ độc thì có thể xuất hiện sau vài giờ hoặc là vài ngày.
Các cái triệu chứng thì các cái dấu hiệu từ nhẹ đến nặng.
Nhưng thông thường thì có thể là các cái triệu chứng như là đau bụng, nôn, buồn nôn, sốt hay là tiêu chảy.
Và các cái dấu hiệu này thì nó cũng rất dễ nhầm với các cái bệnh lý tiêu hóa khác như là viêm dạ dày hay là viêm ruột thừa.
Về cái cách phòng ngừa ngộ độc thực phẩm cũng như là bảo quản thực phẩm.
Thì thứ nhất là mình phải rửa tay trước khi ăn và trước khi chế biến thực phẩm.
Rửa tay sau khi đi vệ sinh hoặc là nếu mà chăm sóc trẻ nhỏ thì sau khi thay tã.
Hoặc là đối với những bệnh nhân mà người người mà có hay.
Hút thuốc hay là hắt hơi hay là ho hay là sổ mũi thì cũng nên rửa tay.
Sau khi mà chạm vào thực phẩm sống thì cũng phải rửa tay.
Các cái cách để chế biến bảo quản thực phẩm đó là phải nấu chín kỹ.
Thức ăn, các loại trứng, loại thịt và không ăn các cái thực phẩm tươi sống hay là các cái thịt tái mà chưa được chế biến chín.
Đặc biệt là trong quá trình bảo quản thực phẩm thì mình phải tránh các cái lây chéo thực phẩm.
Ví dụ như là đồ ăn sống, đồ ăn chín thì không nên để cùng với nhau.
Cũng theo bác sĩ Việt Anh, ngộ độc thức ăn là một mối lo trước mắt và luôn luôn có nguy cơ có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Bởi đây là bệnh truyền qua thực phẩm xảy ra rất phổ biến, nhất là ở nước ta đang phát triển.
Có nhiều nguyên nhân gây ra tình trạng ngộ độc thức ăn, trong đó có thể là do nguyên liệu làm thức ăn.
Bao gồm vật nuôi, làm thức ăn, trái cây tươi, củ quả, rau xanh, chứa những loại vi khuẩn.
Và cả thủy hải sản bị nhiễm vi khuẩn, virus từ nguồn nước bị ô nhiễm.
Chính vì vậy, lý do đầu tiên làm thức ăn bị nhiễm vi sinh vật đó là do dùng nguyên liệu nhiễm trùng.
Nguyên liệu sống, rau xanh, trái cây sử dụng phân hữu cơ khi nuôi trồng.
Loại thực phẩm tồn chữ, bảo quản chế biến, vận chuyển không đúng cách cũng sẽ bị lây nhiễm vi sinh vật.
Từ đó lan tỏa độc tố.
Ngoài ra, ô nhiễm thực phẩm có thể xảy ra khi chúng ta chạm vào nguồn thức ăn bị nhiễm khác.
Hoặc chúng tiếp xúc với vật dụng chế biến thực phẩm bị ô nhiễm.
Như kệ đựng chung thức ăn, đồ sống đồ chín, dao, thớt cũng là lý do gây ra ngộ độc thực phẩm.
Triệu chứng của ngộ độc thực phẩm có thể xuất hiện từ vài giờ cho đến vài ngày kể từ khi bạn ăn thức ăn bị nhiễm độc.
Triệu chứng nặng nhẹ, kéo dài, mau khỏi, phụ thuộc vào các loại tác nhân gây ngộ độc.
Lượng thức ăn tiêu thụ và hệ miễn dịch của bạn.
Việc điều trị ngộ độc thực phẩm sẽ phụ thuộc vào chủng loại gây ra ngộ độc là vi khuẩn, virus hay ký sinh trùng.
và lượng chất độc đã ăn phải.
Biểu hiện ngộ độc thức ăn có thể là tiêu chảy, có khi chỉ thoáng qua rồi tự hết.
Cũng có khi rầm rộ, phân toàn nước hoặc có nhảy máu.
Người bệnh có thể đau bụng âm ỉ, mót dặn hoặc quặn từng cơn.
Người bệnh cũng có thể buồn nôn và nôn, có khi kèm theo sốt cao, lạnh run.
Nếu kéo dài hơn 24 giờ dễ dẫn tới tình trạng nhiễm trùng huyết.
Bác sĩ Việt Anh chia sẻ, đau bụng là một trong những biểu hiện của ngộ độc thực phẩm đầu tiên mà bạn thường gặp.
Trong trường hợp ngộ độc thực phẩm, các vi sinh vật gây hại có thể tạo ra độc tố.
Gây kích ứng niêm mạc dạ dày và ruột.
Điều này có thể dẫn tới viêm đau ở dạ dày, làm xuất hiện các triệu chứng đau bụng.
Nguyên nhân gây ra triệu chứng đau là do sự co thắt cơ dạ dày vùng chân rốn hoặc ruột non quanh rốn.
Để tăng tốc độ chuyển động tự nhiên của ống tiêu hóa nhằm loại bỏ các sinh vật gây hại càng nhanh càng tốt.
Tuy nhiên, đau bụng là triệu chứng phổ biến của nhiều bệnh lý và tình trạng sức khỏe.
Do đó, nếu triệu chứng này xuất hiện đơn lẻ, vẫn chưa đủ điều kiện để kết luận rằng bạn bị ngộ độc thực phẩm.
Tiêu chảy cũng có thể là một dấu hiệu của ngộ độc thực phẩm.
Tiêu chảy là biểu hiện ngộ độc thực phẩm phổ biến, là tình trạng đi phân lỏng trên 3 lần trong khoảng 24 giờ.
Đây là một triệu chứng trúng thực điển hình xảy ra khi tình trạng viêm kéo dài khiến cho ruột làm việc kém hiệu quả.
Trong quá trình tái hấp thu nước và các chất lỏng khác tiết ra trong quá trình tiêu hóa.
Tình trạng tiêu chảy cũng có thể đi kèm với những triệu chứng của ngộ độc thực phẩm khác như.
Cảm giác luôn muốn đi vệ sinh, đầy hơi hoặc đau bụng.
Tần suất bị tiêu chảy nhiều có thể do cơ thể bị mất nước và các khoáng chất, nặng hơn có thể tụt huyết áp.
Do đó, điều quan trọng là bạn cần phải bổ sung đầy đủ nước để duy trì lượng nước cho cơ thể, ổn định tuần hoàn.
Để kiểm tra xem có bị mất nước hay không, bạn hãy theo dõi màu nước tiểu của mình.
Bình thường màu nước tiểu là màu vàng nhạt hoặc trong.
Nếu nước tiểu sẫm màu hơn, lượng nước tiểu ít đi, cảm giác luôn khát nước, môi khô là dấu hiệu cảnh báo tình trạng mất nước nghiêm trọng.
Đau đầu cũng là một biểu hiện của ngộ độc thực phẩm.
Theo bác sĩ Việt Anh, ngoài hai dấu hiệu kể trên thì đau đầu, chóng mặt cũng có thể là dấu hiệu bị ngộ độc thực phẩm.
Tuy nhiên, bạn cũng có thể bị nhức đầu do một số nguyên nhân khác như căng thẳng, uống quá nhiều rượu.
Thức ăn có nhiều bột ngọt, mất nước và mệt mỏi.
Do đó, dấu hiệu ngộ độc thực phẩm luôn là nôn mửa và tiêu chảy dẫn tới đau đầu.
Đặc biệt, triệu chứng này xảy ra khi bệnh nhân mất nước và sốt.
Khi bị ngộ độc thực phẩm, người bệnh sẽ cảm thấy mệt mỏi và chán ăn.
Trong một phần của phản ứng miễn dịch, cơ thể sẽ giải phóng ra các chất hóa học được gọi là cytokine.
Cytokine có vai trò quan trọng giúp điều hòa phản ứng miễn dịch của cơ thể đối với tình trạng nhiễm trùng bằng cách.
Truyền thông tin cho tế bào miễn dịch và tìm đến tiêu diệt mầm bệnh. Quá trình này diễn ra với những biểu hiện như sốt, đau cơ, chán ăn.
Mệt mỏi. Do đó, nếu bạn cảm thấy đuối sức hoặc mệt mỏi do bị ngộ độc thực phẩm.
Điều tốt nhất bạn nên làm đó là lắng nghe cơ thể và hãy nghỉ ngơi để sức khỏe hồi phục.
Buồn nôn và nôn.
Buồn nôn và nôn là dấu hiệu tự nhiên thường xảy ra của những người bị ngộ độc thực phẩm.
Điều này xuất hiện khi cơ bụng và cơ hoành co bóp.
Khiến bạn phải đưa những chất có trong dạ dày ra khỏi hệ thống tiêu hóa qua đường miệng.
Đây là một cơ chế bảo vệ xảy ra khi cơ thể của bạn gắng sức loại bỏ đi các sinh vật.
Độc tố nguy hiểm mà nó phát hiện có hại.
Trong thực tế, dấu hiệu ngộ độc thực phẩm thường dẫn tới những cơn nôn mửa kéo dài.
Sau đó người bệnh sẽ giảm dần mức độ.
Tuy nhiên, cũng có người lại nôn mửa liên tục nhiều hơn.
Cách tốt nhất là bạn hãy đến gặp bác sĩ hoặc dược sĩ để tránh tình trạng nôn mửa gây ra mất nước.
Ớn lạnh, rùng mình.
Dùng mình ớn lạnh là dấu hiệu của ngộ độc thực phẩm khi người bệnh có thêm những triệu chứng tiêu chảy.
Theo các chuyên gia sức khỏe, cảm giác ớn lạnh có thể xảy ra khi cơ thể của bạn run lên để tăng nhiệt độ cơ thể.
Những cơn rùng mình là kết quả của việc cơ bắp hoạt động co bóp và thư giãn nhanh chóng nhằm tạo ra nhiệt.
Trên thực tế, tình trạng ớn lạnh thường đi kèm với những cơn sốt.
Sốt là một dấu hiệu của ngộ độc thực phẩm khi nhiệt độ cơ thể của bạn tăng lên 38 độ C.
Đây cũng là triệu chứng phổ biến của nhiều bệnh nhân xuất hiện một phần ở trong cơ chế phòng thủ tự nhiên của cơ thể.
Sự gia tăng nhiệt độ làm tăng hoạt động của các tế bào bạch cầu, giúp bạn chống lại sự nhiễm trùng.
Sốt làm tăng kích thích sự gia tăng nhiệt độ để giải phóng bởi hệ thống miễn dịch hoặc vi khuẩn truyền nhiễm đã xâm nhập vào cơ thể.
Vậy, cần làm gì để phòng ngừa ngộ độc thức ăn?
Việc phòng ngừa ngộ độc thức ăn cần phải được chú trọng, nên ăn chín uống sôi, rửa tay bằng xà phòng trước khi hoặc sau khi đi vệ sinh, nhất là những người chế biến thực phẩm.
Tránh dùng những loại thực phẩm nguyên liệu không đảm bảo an toàn như trứng bị vỡ, thịt cá hải sản không tươi.
Thực hiện nguyên tắc an toàn vệ sinh thực phẩm khi chế biến.
Không để lẫn lộn nguyên vật liệu sống và thực phẩm chín nhằm giúp ngăn ngừa nhiễm khuẩn chéo.
Bảo quản thực phẩm đúng cách, không để thực phẩm đã nấu ở nhiệt độ quá lâu trong phòng.
Xem hạn sử dụng in trên bao bì và chỉ số an toàn, chất lượng của thực phẩm.
Khi chế biến rau củ quả phải rửa thật kỹ, rửa sạch dưới vỏ nước trước khi dùng.
Cần phải rửa tay, dao, thớt ngay sau khi xử lý thực phẩm tươi sống.
Thực phẩm được bảo quản trong tủ lạnh, giữ nhiệt độ 40 độ C hoặc thấp hơn.
Tủ đông, nhiệt độ khoảng 0 độ C hoặc thấp hơn.